Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sáng ngày hôm nay, siêu bão Rai ở trên vùng biển phía tây miền trung Philippines.
Với sức gió mạnh nhất đạt cấp 14, 15, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, siêu bão Rai sẽ di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Và đi vào Biển Đông, trở thành cơn bão số 9 trong mùa mưa bão năm nay.
Sau khi đi vào Biển Đông, bão Rai sẽ suy giảm dần về cường độ và có hướng di chuyển phức tạp.
Quý vị và các bạn cần liên tục cập nhật những thông tin mới nhất.
Để có những phương án phòng chống đảm bảo an toàn.
Trở lại với những thông tin thời tiết trên đất liền.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, từ chiều tối không khí lạnh sẽ tăng cường.
Nên nhiệt độ giảm nhanh so với những ngày vừa qua.
Cao nhất trong 3 ngày tới đều dưới ngưỡng 23 độ, trời rét sâu về đêm và sáng.
Quý vị chú ý trang phục ấm áp để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, trời rét cả ngày và đêm.
Mưa có khả năng xuất hiện do nằm trọn trong khối không khí lạnh khô.
Chỉ lưu ý là vùng núi cao sẽ xuất hiện rét đậm rét hại.
Ảnh hưởng đến sinh hoạt cũng như là các hoạt động sản xuất nông nghiệp của bà con nơi đây.
Tại Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Trời nhiều mây và có mưa rông diện rộng.
Lượng mưa lớn tập trung ở khu vực phía Nam do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc.
Và hoàn lưu bão số 9, người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan do mưa lớn gây ra.
Nhiệt độ ở đây vì thế cũng ở mức thấp, ngày đêm đều dưới ngưỡng 24 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận cũng có mưa diện rộng.
Từ đêm mai trở đi, mưa có xu hướng gia tăng, cường độ đạt cấp mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to. Mưa lớn dồn dập nên nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại các vùng núi ở ven sông, người dân cần hết sức lưu ý.
Mưa và không khí lạnh khiến cho nhiệt độ ở đây giảm nhiều, phổ biến là dưới 28 độ vào trưa chiều.
Đối với khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới có mưa rào rải rác.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu phía xa ở phía tây của cơn bão số 9.
Tuy nhiên lượng mưa thì không lớn, nhiệt độ duy trì ở mức thấp tại đây.
Trời rét về đêm và sáng, mát mẻ vào trưa chiều.
Khi nhiệt độ cao nhất đạt mức là từ 24 đến 27 độ.
Còn khu vực Nam Bộ, mưa chỉ xuất hiện vài nơi với lượng không lớn.
Nhìn chung thời tiết khô ráo với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 31 đến 32 độ.
Còn thấp nhất về đêm và sáng phổ biến là từ 20 đến 23 độ.
Trời se xe lạnh ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.